Tham mưu cho Đảng ủy, Ủy ban xã, Hội đồng xã và các cấp ngành cùng cơ sở đã thành lập ra về vấn đề chương trình phòng chống ma túy và tội phạm xã hội. Nhận thức rõ những nguy cơ ma túy có thể xâm nhập vào địa bàn xã.
Nhiều năm qua, cấp ủy chính quyền xã Hồng Châu đã vận động các gia đình, dòng họ, thôn làng.
Thực hiện tốt phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa.
Từ đó, mọi hành vi dấu hiệu của tệ nạn xã hội đều được từng người dân, hộ gia đình có ý thức ngăn chặn và đẩy lùi.
Hàng năm thì chúng tôi đều là tiến hành sơ kết, tổng kết, rút kinh nghiệm.
Và từ cái mô hình xã không ma túy thì chúng tôi đã phối hợp cùng với một số các tổ chức chính trị xã hội như Hội Cựu chiến binh.
Đã xây dựng cái câu lạc bộ hội cựu chiến binh con em không vi phạm ma túy.
Thứ hai là xây dựng một cái dòng họ là con em dòng họ Nguyễn Khắc ấy, là con em cũng không thực hiện là các tai nạn xã hội.
Và trong đó có ma túy.
Và xây dựng một cái thôn tự quản.
Là thôn thôn gọi là thôn An Di, và một thôn nữa là con em trong thôn không tay tệ nạn xã hội ở thôn Cộng Hòa.
Với vai trò là đảng viên về sinh hoạt tại tri bộ cơ sở, ông Bùi Thanh Cử, một quân nhân nghỉ hưu.
Đã phát huy vai trò nòng cốt thông qua mô hình đảng viên phụ trách hộ.
Cụ thể, mỗi đảng viên được giao phụ trách từ 10 đến 15 hộ.
Nếu gia đình cán bộ đảng viên nào có người vi.
Phạm trật tự xã hội, tệ nạn ma túy.
Thì đảng viên đó phải chịu trách nhiệm trước chi bộ Đảng.
Hộ gia đình do đảng viên phụ trách có người liên quan đến ma túy.
Thì đảng viên đó không hoàn thành nhiệm vụ.

Tổ chức cái việc như vậy là đến thăm các bác các anh ấy.
Khi đi làm về có như vậy là mạnh khỏe không.
Và có vấn đề gì khó khăn trong cái việc đi làm không?
Để chúng tôi nắm bắt được cái tinh thần kia.
Và cái vấn đề như vậy là chúng tôi cũng là những người là gắn liền với những người dân ở cơ sở thôn. Đấy.
Cho nên là cái tình cảm nó rất là chan hòa.
Cái tình cảm giữa người lãnh đạo ở quê hương với người đi làm ăn khi người ta trở về quê.
Không có ma túy và tệ nạn xã hội trong suốt 15 năm qua.
Kinh tế tại vùng quê này ngày càng phát triển.
Đời sống nhân dân được cải thiện.
An ninh trật tự luôn được giữ vững.
Những biện pháp cụ thể thiết thực ở xã Hồng Châu.
Thực sự là điểm sáng về phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và đang được nhân rộng trên địa bàn toàn tỉnh Thái Bình.
Vâng, mong rằng những điểm sáng như thế này thì tiếp tục được phát huy và nhân rộng hơn nữa.
Trên các tỉnh thành của cả nước.
Và câu chuyện vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.